Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương.
Trình Đời sống văn nghệ của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, nhân ngày sách Việt Nam 21 tháng 4 và Ngày sách và Bản quyền Thế giới 23 tháng 4 đã có nhiều hoạt động chào mừng đặc sắc. Với chủ đề Sách và sự phát triển tri thức cộng đồng, Ngày sách Việt Nam đã thực sự trở thành ngày hội của những người làm công tác xuất bản và là điểm đến hấp dẫn của những người yêu sách. Trước khi đến với sự kiện này, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những hoạt động văn hóa văn nghệ thú vị khác cũng diễn ra trong tuần.
Vừa qua, tại nhà hát Lam Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã diễn ra lễ khai mạc Liên hoan độc tấu và hòa tấu nhạc cụ dân tộc năm 2000.
Hoạt động này được tổ chức định kỳ 3 năm một lần nhằm tôn vinh, quảng bá, bảo tồn và phát huy các giá trị của âm nhạc dân tộc.
Đây là cơ hội để giao lưu, trao đổi, học tập kinh nghiệm.
Từ đó rút ra những bài học về quản lý, đào tạo bồi dưỡng, phát triển tài năng và tìm ra những phương thức hoạt động, góp phần thúc đẩy các loại hình âm nhạc truyền thống phát triển theo đúng định hướng của Đảng, Nhà nước về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Liên hoan độc tấu và hòa tấu nhạc cụ dân tộc có sự tham gia của hơn 900 nghệ sĩ, diễn viên đến từ 35 đơn vị nghệ thuật công lập, học viện âm nhạc, nhạc viện, cơ sở đào tạo văn hóa nghệ thuật chuyên ngành âm nhạc dân tộc trên toàn quốc, diễn ra đến hết ngày 23 tháng 4 năm 2000.
Tuần qua, Trung tâm Di sản các nhà khoa học Việt Nam lần đầu tiên tổ chức lễ tiếp nhận hơn 2.400 tài liệu hiện vật của giáo sư tiến sĩ Bùi Khánh Thế tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khối tài liệu hiện vật giáo sư tiến sĩ Bùi Khánh Thế trao tặng Trung tâm Di sản các nhà khoa học Việt Nam lần này.
Thực sự là một khối tư liệu quý với nhiều loại hình đa dạng phong phú.
Những tài liệu này không chỉ minh chứng về quá trình học tập, hoạt động khoa học miệt mài, hăng say của giáo sư tiến sĩ Bùi Khánh Thế.
Mà còn là nguồn tài liệu quan trọng đối với việc tìm hiểu và sự phát triển của ngành ngôn ngữ học ở Việt Nam nói chung.
Được biết, đến nay, Trung tâm Di sản đã tiếp nhận trên 50 vạn tư liệu nhiều loại hình như bản thảo nghiên cứu.
Sổ ghi chép, nhật ký, hồi ký, thư từ, văn bản hành chính, ảnh tư liệu của hơn 1.000 nhà khoa học.
Trung tâm Di sản các nhà khoa học Việt Nam đã thực hiện việc lưu trữ thành công nhiều tài liệu, ảnh, băng ghi âm của các nhà khoa học Việt Nam.
Nhằm giúp các sinh viên Lào và Thái Lan đón Tết xa quê thật ấm cúng, vui tươi, qua đó góp phần tăng thêm tình hữu nghị giữa các nước Việt Lào Thái Lan.
Vừa qua, Hội Liên hiệp Hữu nghị Việt Nam Lào và Thái Lan tại Nghệ An.
Phối hợp với trường Đại học Vinh Nghệ An tổ chức lễ đón Tết cổ truyền Bun Pimay Songkran cho các lưu học sinh đang học tập tại đây.
Tham dự buổi lễ có đại diện lãnh đạo Hội Liên hiệp Hữu nghị Việt Nam Lào và Thái Lan tại Nghệ An.
Cựu quân nhân tình nguyện, cựu chuyên gia quân sự, dân sự, bộ đội biên phòng chiến đấu tại Lào và Thái Lan.
Cùng hơn 400 lưu học sinh Lào và Thái Lan đang học tập tại trường Đại học Vinh.
Buổi lễ diễn ra trang trọng với các nghi lễ phong tục truyền thống của Tết Bunpimay và Tết Songkran.
Như lễ chúc phúc, tục té nước, buộc chỉ cổ tay cùng với các tiết mục văn nghệ đặc sắc mang tính truyền thống.
Do các bạn sinh viên Lào, sinh viên Thái Lan và sinh viên Việt Nam cùng tham gia biểu diễn.
Đây là năm thứ 14 trường Đại học Vinh tổ chức đón Tết truyền thống cho các lưu học sinh Lào và Thái Lan.
Thưa quý vị và các bạn.
nhân kỷ niệm một trăm linh năm quốc khánh phần lan

Và 18 năm Ngày Người Khuyết tật Việt Nam 18 tháng 4.
Mới đây, Đại sứ quán Phần Lan tại Hà Nội phối hợp cùng Trung tâm Hành động vì sự phát triển hòa nhập IDEA.
Tổ chức triển lãm ảnh mang tên Sắc màu hòa nhập.
Sắc màu hòa nhập là chủ đề của triển lãm ảnh do chính những người khuyết tật thực hiện.
Triển lãm ảnh nằm trong khuôn khổ dự án thúc đẩy sự hòa nhập của người khuyết tật Việt Nam.
Do trung tâm IDEA thực hiện với sự hỗ trợ của Đại sứ quán Phần Lan tại Việt Nam.
Nhằm kỷ niệm Ngày Người Khuyết tật Việt Nam 18 tháng 4.
Khi người ta nói đến người khuyết tật thì người ta chỉ nghĩ rằng là họ chỉ cần có việc làm.
Hoặc là có những cái sinh hoạt đời thường mà phù hợp thôi.
Còn họ không nghĩ rằng là ngoài cái việc trăn trở kiếm việc làm.
Ngoài những trăn trở về học nghề hay là về chữa bệnh.
Thì họ không thể nghĩ rằng là họ có được những cái góc nhìn khác về cuộc sống.
Chẳng hạn nó như là một cái gia vị của cuộc sống.
Hoạt động của dự án này vào và chúng tôi thiết kế cái chương trình Photo Voice này.
Thực sự nó là một cái hoạt động mà để thể hiện những bức ảnh cho người khuyết tật.
Có cái nhìn sâu sắc hơn và quan sát nhiều hơn và cảm thụ những cái đẹp xung quanh.
Tiếp nối thành công của triển lãm lần thứ nhất với chủ đề.
Chuyện quanh tôi của phụ nữ khuyết tật thực hiện.
Lần thứ hai này, IDEA mang đến triển lãm trưng bày 150 bức ảnh.
Của 30 tác giả là người khuyết tật được lựa chọn trong hơn 1.500 bức ảnh mà họ.
Đã chụp. Các bức ảnh được trưng bày tại triển lãm là công sức.
Của những người khuyết tật với những hoàn cảnh và công việc khác nhau.
nhưng đều có chung niềm đam mê nhiếp ảnh. Các tác phẩm phản ánh.
Nhiều chủ đề phong phú của người khuyết tật xoay quanh câu chuyện của họ.
Như cuộc sống thường ngày, việc làm, sinh kế, quê hương, gia đình.
Có thể những câu chuyện bằng ảnh chưa hoàn hảo về các yêu cầu kỹ thuật.
Nghệ thuật nhiếp ảnh, song đó là những xúc cảm chân thực, lời kể dung dị.
Những câu chuyện đơn sơ mà chứa đầy tình thương yêu về ý chí.
Và khát vọng vươn lên hòa nhập của người khuyết tật. Tôi chụp được như thế này là tôi cũng rất là phấn khởi vì là một người khuyết tật.
Mà ở vùng sâu vùng xa mà bây giờ là được Ban Idea cho đi chụp ảnh như thế này mà về được triển lãm như thế này thì tôi cũng rất cảm động và tôi cũng thấy mừng là mình là một người khuyết tật mà mình đã làm được những cái mà điều mình đạt được. Mình từ trước đến nay thì tôi cũng chưa bao giờ nghĩ.
Là tôi sẽ được cầm cái máy ảnh mà để về triển lãm ở dưới này.
Bây giờ tôi đã thành công rồi, tôi cũng rất là cảm động.
Và cũng thấy mình cũng góp một phần cho xã hội.
Tôi nhận thấy là các cái ảnh ở đây nó rất là giàu cảm xúc.
Và cái cảm xúc rất là tươi sáng, tươi trẻ.
Mà không thể nghĩ đây là những người khuyết tật có thể có những cái gọi là cái cảm xúc đẹp như thế.
Nên tổ chức những cái chương trình như thế này.
Để mà những người khuyết tật, những người nào nó họ còn tự ti trong cuộc sống.
Người ta cảm thấy tự tin lên và người ta sẽ làm được nhiều cái rất là hay.
Và những cái người bình thường chưa chắc đã nghĩ được như họ.
Đến với triển lãm, chúng ta sẽ được gặp trực tiếp mỗi cuộc đời là một thiên tiểu thuyết.
Họ là những tác giả có thật, luôn không lùi bước trước số phận.
Mà ngẩng cao đầu tự tin khiến chúng ta trân trọng và mến phục.
Thưa quý vị và các bạn, với chủ đề sách và sự phát triển tri thức cộng đồng.
Ngày sách Việt Nam lần thứ tư được đẩy mạnh triển khai các hoạt động tại các cấp cơ sở.
Huy động sự tham gia của cộng đồng và mọi nguồn lực xã hội.
Trong việc đầu tư phát triển văn hóa đọc.
Tạo cầu nối giữa người dân với giá trị của từng cuốn sách.
Giữa nhu cầu sử dụng với mục tiêu phát triển của xã hội.
Qua ba lần tổ chức Ngày sách Việt Nam trên phạm vi toàn quốc.
Với sự hưởng ứng của cộng đồng.
Ngày sách năm nay thu hút sự tham gia của 80 đơn vị xuất bản.
Với hơn 100 gian hàng và 40.000 đầu sách thuộc nhiều lĩnh vực.
Như khoa học công nghệ, giáo dục, văn học, pháp luật.
Điểm nhấn của Ngày sách Việt Nam lần thứ tư.
Là hội sách chào mừng Ngày sách Việt Nam diễn ra tại Công viên Thống nhất Hà Nội.
Suốt trong gần cả tháng, cái việc đọc sách, học theo sách, làm theo sách.
Hay nói cách khác là một cái không khí của cái ngày hội sách.
Là được có thể nói được phát động và lan rộng trong tất cả cả nước.
Tôi nghĩ đó là một cái điều cũng rất là tốt.
Thứ hai là năm nay thì là năm thứ tư chúng ta tổ chức Ngày sách Việt Nam.
Sang năm là sẽ kỷ niệm 5 năm.
Cứ sau một cái dịp tổ chức thì ban tổ chức cũng như các cơ quan quản lý.
Cũng rút được rất nhiều bài học kinh nghiệm.
Và đặc biệt là cái sự tham gia của xã hội, của cộng đồng là nó rất là rộng rãi.
điều rất là tốt
Đáng mừng là không phải chỉ tổ chức ở Hà Nội.
Mà ở các địa phương trong cả nước, cấp tỉnh, thậm chí là cả cấp huyện.
Ở cái phạm vi to nhỏ khác nhau đều tổ chức cái ngày hội sách.
Những nơi mà không có sách nhiều thì cũng có trưng bày những gian sách.
Để là tạo ra một cái không khí, một cái sinh hoạt văn hóa rất là tốt.
Ngày sách Việt Nam lần thứ tư năm hai nghìn hai mươi.
Được tổ chức gắn liền với kỷ niệm 90 năm ngày ra đời tác phẩm.
Đường cách mệnh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tác phẩm này đóng vai trò quan trọng trong việc truyền bá chủ nghĩa Mark Lenin vào Việt Nam.
Những năm 20 của thế kỷ 20, trở thành ngọn đuốc sáng dẫn đường.
Trên con đường cách mạng giải phóng dân tộc.
Góp phần mở ra một trang sử mới cho lịch sử đất nước.
Việc xuất bản Đường Cách Mệnh này có thể coi là một cái văn kiện.
Lý luận chính trị Marxist đầu tiên ở Việt Nam.
Để truyền bá chủ nghĩa Mác Lênin vào Việt Nam.
Và khẳng định con đường cách mạng của Việt Nam.
Từ đó đến nay và mãi mãi sau này.
Việc xuất bản Đường Cách Mệnh có thể nói là một cái bước ngoặt.
Đánh dấu một cái dấu mốc quan trọng trong cái sự nghiệp xuất bản của cách mạng Việt Nam.
Cả về tác phẩm lý luận, chính trị cũng như là các tác phẩm báo chí cách mạng sau này.
Với chủ đề Sách và sự phát triển tri thức cộng đồng.
Ngày sách Việt Nam đã tạo nên không gian văn hóa ấn tượng ngay giữa trung tâm thủ đô Hà Nội.
Là điểm hội tụ gặp gỡ của những người yêu sách.
Đồng thời là nơi lan tỏa những giá trị văn hóa kết tinh qua từng trang sách.
Đến với đông đảo mọi tầng lớp nhân dân. Thực chất xây dựng được một xã hội học tập, một nền văn hóa đọc. Nhiều quốc gia đấy, đôi khi người ta dành rất nhiều năm, thậm chí cả một thế hệ để xây dựng nên một nền văn hóa đọc hoặc là một cái truyền thống đọc sách. Cho nên.
Cái này tôi nghĩ cũng phải nói 5 năm chúng ta làm được và phải tiếp tục rất là nhiều. Nhưng mà so với trước đây, tôi nghĩ đây cũng là một sự nỗ lực rất lớn. Thứ nhất là cái nhận thức về sách đấy, nó tốt hơn. Đấy. Có nghĩa là người ta thấy là cái giá trị của sách là cái giá trị có thể nói thì không thể có một cái gì sánh được.
Cho nên trong tất cả các cái lễ hội, trong những cái cuộc giao lưu.
Trong cuộc gặp mặt về các sự kiện sách.
Cái câu của Lê Quý Đôn được rất nhiều người nhắc đến.
Dầu có bạc vàng nghìn vạn lượng không bằng kinh sử một vài pho.
Tôi nghĩ cái đó cái nhận thức rất là đúng về cái vai trò vị trí sách trong đời sống xã hội.
Trong khuôn khổ hội sách.
Chào mừng Ngày sách Việt Nam đã diễn ra khoảng 20 sự kiện về giao lưu tác giả, độc giả.
Giới thiệu các cuốn sách có giá trị, các buổi hội thảo, tọa đàm, talk show.
Về những đề tài có liên quan đến các cuốn sách tiêu biểu.
Hay những vấn đề thời sự đang được dư luận và xã hội quan tâm.
Buổi giao lưu nhân dịp ra mắt cuốn tiểu thuyết Lặng yên dưới vực sâu của nhà văn Đỗ Bích Thúy.
Diễn ra trong khuôn khổ Hội sách chào mừng Ngày sách Việt Nam 21 tháng 4 vừa qua.
Đã thu hút rất đông độc giả tham dự.
Nữ nhà văn sinh ra và lớn lên ở mảnh đất Hà Giang chia sẻ.
Ban đầu, cuốn tiểu thuyết này chỉ là một chuyện vừa.
Được chị sáng tác dựa trên cảm hứng từ tập tục kéo vợ của người Mông.
Đây vốn là một phong tục đẹp và nhân văn.
Nhưng gần đây, nó lại đang có một số biểu hiện bị biến tướng, lợi dụng đầy toan tính cá nhân.
Cụ thể trong tác phẩm, Vừ và Súa là hai thanh niên miền núi yêu nhau tha thiết.
Và có ý định tiến tới hôn nhân.
Xung đột xảy ra khi Phóng, một chàng trai Mông nhà giàu đã cướp Súa về làm vợ.
Khiến cuộc sống cả ba người rơi vào chuỗi bi kịch.
Vừ và Súa sẽ từ bỏ tình yêu, chấp nhận số phận.
Hay là đấu tranh để đi theo tiếng gọi của trái tim.
Chân dung những con người mộc mạc nhưng mãnh liệt trong thẳm sâu tâm hồn.
Nơi vùng cao U Khố Sủ, một cộng đồng thiểu số gai góc và đầy dẫy bất hạnh.
Đã hiện lên đầy ám ảnh qua ngòi bút chân thực của Đỗ Bích Thúy.
Người Mông thì cũng như người Kinh chúng ta thôi.
Họ cũng yêu nhau, họ cũng chia tay nhau, họ cũng gặp những cái ngang trái.
Chỉ có điều là.
Cái cách xử lý của họ có thể là nó sẽ đơn giản hơn.
Nó cũng có thể nó thẳng thắn hơn.
Và cũng không phải là phải lập kế lập mưu gì cả.
Cuộc sống nó cũng rất là đơn.
tôi thì tôi vẫn hay viết về tình yêu

thứ nhất là phụ nữ thứ hai là tình yêu
Tình yêu. Hầu như cuốn sách nào của tôi cũng đề cập tới thứ nhất là phụ nữ, thứ hai là tình yêu. Và cái cuốn này thì nó cũng không ngoại lệ.
Không chỉ dừng lại ở những trang viết.
Nhà văn Đỗ Bích Thúy cũng đã chuyển thể câu chuyện tình yêu ngang trái của Vừ và Súa.
Lên màn ảnh truyền hình qua bộ phim cùng tên dài 32 tập.
Với nhiều tình tiết nhân vật mới so với trong tiểu thuyết.
Trước đó, phim điện ảnh Chuyện của Pao.
Chuyển thể từ truyện ngắn Tiếng đàn môi sau bờ rào đá của chị.
Cũng từng gây ấn tượng đặc biệt với công chúng và giới chuyên môn.
Câu chuyện trong tiểu thuyết và câu chuyện trong phim.
Thì nó có những cái khác nhau.
Có những cái khác nhau rất đặc biệt.
Thậm chí là có nhân vật.
Thì trong phim thì sống rất hạnh phúc nhưng mà trong truyện thì chết.
Thì tôi cho rằng đấy cũng là một cái để cho độc giả.
Cảm thấy là khi người ta xem phim rồi thì người ta vẫn muốn đọc sách.
Và rõ ràng là cái sự cảm thụ của một người đọc đối với một người xem.
Nó cũng khác nhau khi mà người ta đối diện với cùng một tác phẩm.
Một bên là văn học, một bên là phim ảnh.
Thì rõ ràng là mình vẫn muốn là người ta không bị dùng lại một cái món gì đó.
Trong suốt tháng 4, các hoạt động hưởng ứng Ngày sách Việt Nam.
Diễn ra ở tất cả 63 tỉnh thành.
Và các ban ngành, Ngày sách Việt Nam đã trở thành sự kiện văn hóa quan trọng.
đối với những người yêu sách, đồng thời góp phần thiết thực.
Vào việc xây dựng một nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi xin được kết thúc tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại 0432 669 508. Xin.
Kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.